Anh và Liên minh châu Âu EU đang nỗ lực nhằm đạt được thỏa thuận liên quan đến Bắc Ireland.
Dự kiến là trong ngày hôm nay thì Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen sẽ tới Vương quốc Anh.
Để tiếp tục tìm giải pháp cho vấn đề này với chính phủ của Thủ tướng Rishi Sunak.
Trong một tuyên bố chung, hai bên cho biết đang tìm cách tạo ra những thay đổi có thể mang lại các giải pháp chung.
Thiết thực cho thỏa thuận phức tạp này.
Nghị định thư Bắc Ireland là một phần quan trọng trong thỏa thuận Brexit.
Cho phép Bắc Ireland nằm trong thị trường hàng hóa chung của EU nhằm tránh một biên giới cứng trên đảo Ireland.
London và Bruxelles đã đẩy nhanh các cuộc đàm phán giữa hai bên trong những tuần gần đây.
nhằm đạt được một thỏa thuận sớm nhất có thể.
Vào hôm 9 tháng 2, chính phủ Anh cũng thông báo sẽ gia hạn thêm một năm để Bắc Ireland tổ chức bầu cử.
Và thành lập chính quyền mới.
Khu vực này đã không có chính quyền từ tháng 2 do Đảng Hợp nhất Dân chủ tẩy chay việc chia sẻ quyền lực.
Nhằm phản đối các thỏa thuận hậu Brexit làm suy yếu vị thế của Bắc Ireland trong Vương quốc Anh.